Ngày 5 tháng 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có thư gửi đồng bào, chiến sĩ và các lực lượng làm công tác phòng chống thiên tai.
Cứu hộ cứu nạn các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Trong thư, Thủ tướng biểu dương những nỗ lực cố gắng của đồng chí, đồng bào, lực lượng phòng chống thiên tai đã vượt qua mọi khó khăn.
Không quản ngại hiểm nguy, góp phần đảm bảo an toàn cho người dân và đặc biệt là cho các cháu học sinh nhân dịp khai giảng.
Thời gian tới thiên tai còn có thể phức tạp, khó lường.
Thủ tướng đề nghị cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp, các lực lượng phòng chống thiên tai và toàn thể nhân dân tiếp tục chủ động làm tốt hơn nữa.
Công tác ứng phó, khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ, trong đó đặc biệt đảm bảo an toàn cho các cháu học sinh nhân dịp đầu năm học mới.
Chủ động sơ tán nhân dân ra khỏi vùng nguy hiểm, bảo đảm cuộc sống cho người dân vùng bị ngập lũ, chia cắt.
Không để người dân bị thiếu lương thực, thuốc men, đói, rét, tổ chức vệ sinh môi trường.
Sản xuất và cơ sở hạ tầng ngay sau khi lũ rút.
Thủ tướng cũng chia sẻ những khó khăn của chính quyền và nhân dân vùng ngập lũ.
Đề nghị các cấp, các ngành và toàn thể nhân dân tiếp tục phát huy tinh thần trách nhiệm, tương thân tương ái.
Để cùng chung tay ứng phó kịp thời, hiệu quả, khắc phục thiệt hại, bảo đảm sớm ổn định đời sống, sản xuất của nhân dân.